vì nước quên thân vì dân phục vụ là tấm gương để thế hệ trẻ nói theo
Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng quay trở lại với điểm cầu của biên tập viên Nam Hà.
Cùng với vị khách mời của chương trình để phân tích cụ thể hơn về nội dung này. Xin mời biên tập viên Nam Hà. Vâng, xin cảm ơn trường quay. Thưa quý vị khán giả, gần dân, sát dân, bám cơ sở. Điều này không chỉ giúp cho công tác dân vận thực sự đi sâu vào thực tiễn mà còn giúp cho những tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân.
Dân được lắng nghe và giải quyết kịp thời. Trong thời gian vừa qua, bằng những việc làm cụ thể, đặc biệt.
đã có tới năm cán bộ chiến sĩ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ

bà có cảm nhận như thế nào về những công hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân giữa thầy bình ạ
Từ cái việc, cái chủ trương mà đưa công an chính quy về xã đó đã thể hiện cái tinh thần là gần dân, bám cơ sở của ngành công an, và có các anh ở địa bàn khu dân cư như vậy thì sẽ thường xuyên theo dõi, nắm bắt được tình hình di biến động, kịp thời nắm bắt được những cái tâm tư, những cái nguyện vọng chính đáng của người dân để rồi có những cái hướng.

để một lần nữa khẳng định sự hy sinh khuyên mình của các chiến sĩ công an

đối với lực lượng công an nhân dân chúng tôi cũng mong muốn được gửi đến
Lực lượng công an nhân dân và 17 năm phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thì đã có những chiến sĩ công an nhân dân đã ngã xuống khi làm.
những cảm ảnh của lực lượng công an nhân dân những cảm ảnh của lực lượng công an nhân dân

những người luôn luôn sẵn sàng vì sự sống của người dân

sẵn sàng hy sinh sẵn sàng nhận bất cứ một nhiệm vụ gì

Ranh sinh tử, đối đầu, đấu tranh với tội phạm, khiến cho.
từ câu chuyện về sự hy sinh
từ câu chuyện về sự hy dũng của những chiến sĩ công an giữa thầy bình

tôi nghĩ rằng chính sự hy sinh của các chiến sĩ công an trong thầy bình

trong điều kiện xây dựng đất nước trong xu hướng hội nhập này
mỗi một thanh niên phải sống làm sao có lý tưởng
Và thông qua những cái việc làm của các anh như vậy thì một lần nữa khẳng định cái sự hy sinh quên mình của các chiến sĩ công an trên cái cơ sở là nắm bắt và ghi nhận những cái tình cảm của người.

vâng một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của bà trương ngọc ánh trong chương trình ngày hôm nay
Cái điều kiện xây dựng đất nước trong cái xu hướng hội nhập này thì mỗi một thanh niên phải sống làm sao có lý tưởng, có mục tiêu để mà đáp lại những cái sự hy sinh thầm lặng của những người đang đứng ra để bảo đảm cho cái cuộc sống an lành của mỗi người dân. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của bà Trương Ngọc Ánh trong chương trình ngày hôm nay. Và xin mời quý vị khán giả tiếp tục theo dõi chương
Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà cùng với những chia sẻ của bà Trương Ngọc Ánh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đằng sau những sự hy sinh của mỗi người chiến sĩ công an.
Là niềm tự hào vô bờ bến.
Không tự hào sao được khi các anh hy sinh cho Tổ quốc, vì nhân dân.
Có lẽ cũng bởi điều đó mà người dân đã nhớ và tri ân đến các anh theo nhiều cách riêng biệt.

Cứu hỏa để các con có thể mà ghi nhớ, ấn tượng ghi nhớ lâu hơn và rõ hơn một cách để các con.
Những bức tranh được nhắc tới là những nét vẽ ngây thơ.
Là những hình dung sơ khai của trẻ mầm non về những người lính cứu hỏa.
Cảm phục trước sự hy sinh cao cả của ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Đã quên mình lao vào biển lửa để cứu tính mạng và tài sản của người dân.
Cả cô và trò của trường mầm non này đã tổ chức những tiết học để giáo dục về lòng biết ơn. Các con rất là nhiệt tình tô màu này, rất là thích mang bài về nhà, rồi rất là thích nói về các chú lính cứu hỏa, các xe cứu hỏa, đọc thơ cũng rất là thích. Nhà trường được sự ủng hộ.
Và những lời khen rất tích cực từ các quý phụ huynh. Có những phụ huynh chia sẻ là cũng rất là muốn dạy các con về sự tri ân, nhưng đôi khi thứ nhất là thời gian rất là bận, cái thứ hai là cũng không biết cách để truyền tải. Những hành động xuất phát từ con tim.
Từ sự cảm phục trước hành động xả thân vì hạnh phúc bình yên của nhân dân.
Đã lan truyền trên mạng xã hội.
Trong mỗi hành động, trong từng lời tri ân.
Ở đó, ta thấy sự kết nối con tim người Việt lại với nhau.
Bởi vậy mà đằng sau những hy sinh là câu chuyện truyền cảm hứng.
Thấy rằng sự hy sinh trong thời bình lúc này là một nghĩa vụ rất cao cả. Người chiến sĩ đã hy sinh vì nhân dân, vì Tổ quốc thì cũng đã được nhân dân và Tổ quốc tôn vinh và trọng vọng. Các đồng chí thì đã hy sinh rồi nhưng mà đã để lại niềm thương và niềm tự hào cho người dân Việt Nam nói chung, cho người dân thủ đô và chiến sĩ công an nhân dân nói riêng. Vâng thưa quý vị, những nhành hoa được trân trọng đặt.

những tấm gương này sẽ truyền những thông điệp yêu thương
Giữa thời bình, đau xót nhưng đầy vinh quang. Điều đó không chỉ.
Truyền cảm hứng cho mỗi người trong chúng ta phải sống sao cho tử tế mà còn khắc sâu vào trong tâm khảm của đồng chí, đồng đội, mỗi chiến sĩ công an tu dưỡng.
máu đào đã nở hoa cho đất nước ngày hôm nay

họ chiến đấu hy sinh để đất nước được độc lập dân tộc mãi trường tồn